Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Thị Thu Thủy sinh năm 2000.
Ở thị trấn Cát Bà là bạn gái của thủ phạm gây ra vụ cướp ngân hàng để điều tra về tội che giấu tội phạm.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 1, Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998 ở xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải.
Mang theo khẩu súng quân dụng, súng tự chế, xông vào khống chế nhân viên của phòng giao dịch.
Ngân hàng Vietcombank Đình Vũ ở phường Đông Hải 2, quận Hải An, cướp đi hơn 3,5 tỷ đồng.
Sau 2 ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hải Phòng phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt được Nguyễn Văn Nam khi đối tượng này đang ẩn náu tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với việc tóm gọn đối tượng, công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng, 40 viên đạn.
Một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút, 800 triệu đồng và một xe mô tô phân khối lớn.
Sau khi gây án, Nam đã chuyển cho Thủy ba cọc tiền 500 linh đồng, hai cọc tiền 200 linh đồng.
Và 10 cọc tiền 100 đồng, hai cọc tiền 50 đồng.
Nhận tiền từ Nam đưa, Thủy đã mua điện thoại, máy tính bảng, trang sức, mỹ phẩm gần 150 triệu đồng.
Gửi vào tài khoản cá nhân 20 triệu đồng.
Còn 1 tỷ 240 triệu đồng đem gửi bạn.
Và tối ngày 7 tháng 1, Thủy sử dụng mạng xã hội thấy lan truyền thông tin vụ cướp ngân hàng Vietcombank Đình Vũ.
Cùng hình ảnh đối tượng. Nhận ra tên cướp chính là bạn trai của mình, nhưng Thủy không trình báo đến cơ quan công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam.
về hành vi cướp tài sản trần thị thu thủy về hành vi không tố giác tội phạm